Thưa quý vị và các bạn, ghi nhận hành động dũng cảm tấn công, trấn áp tội phạm của đồng chí Trần Duy Hùng.
Phó trưởng công an phường Thủy Vân, tp Huế.
Vào chiều nay 13 tháng 1, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định.
Truy thăng cấp bậc hàm từ đại úy lên trung tá đối với đồng chí Trần Duy Hùng.
Đồng thời hỗ trợ gia đình đồng chí Trần Duy Hùng 100 triệu đồng trích từ quỹ nghĩa tình đồng đội công an nhân dân.
Trước đó vào khoảng 18 h ngày 12 tháng 1, tiếp nhận thông tin từ người dân về việc đối tượng Nguyễn Tấn Sang sinh năm 1990.
Trú tại phường Thủy Vân có biểu hiện loạn thần và có hành vi gây dối.
Đồng chí Trần Duy Hùng lập tức đến hiện trường để xử lý vụ việc.
Trong lúc làm nhiệm vụ, anh bị đối tượng Sang dùng dao đâm trọng thương và đã hy sinh sau đó do vết thương nặng, mất nhiều máu.
Sau khi xảy ra vụ việc, đối tượng Sang đã bị bắt giữ.
Công an tp Huế và các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Có mặt tại hiện trường để khám nghiệm và điều tra vụ việc.
Mọi sự hy sinh vì xã hội đều đáng trân trọng, nhất là hy sinh đó lại diễn ra giữa thời bình để bảo vệ cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Sự ra đi của đồng chí Trần Duy Hùng, Phó trưởng Công an phường Thủy Vân, thành phố Huế.
Là tấm gương quả cảm về tinh thần xả thân vì nhân dân phục vụ.
Để lại niềm cảm phục và xót thương vô hạn đối với gia đình, đồng chí, đồng đội.
công an tp huế và các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh thừa thiên huế

Rồi con thì làm những cẩn thận cho con mà làm đối diện với tội phạm thì nguy hiểm lắm.
Con ơi, chứ thời bình.
Không phải mà nguy hiểm, chứ không phải giống.

1983, đồng chí Trần Duy Hùng lớn lên trong một gia đình truyền thống.
Có cả cha và mẹ đều từng công tác trong lực lượng công an.
Quá trình làm việc, anh đã nỗ lực với rất nhiều những đóng góp cống hiến.
Sự ra đi của anh không chỉ là nỗi đau, nỗi mất mát to lớn của gia đình, đồng đội.
Mà còn là niềm tiếc thương vô hạn của nhân dân, nơi anh gắn bó và làm việc.
Rất là bàng hoàng, phải nói là vô cùng thương tiếc.
Xóm giềng cũng thương sao xót lắm, quay quắt hết rứa.
Tội lắm, không ai bằng hết á. Ai có khóc khóc cả xóm nhưng phải một con đêm.
Gian phòng làm việc của Đại úy Trần Duy Hùng tại trụ sở công an phường Thủy Vân.
Cốc cà phê vẫn còn nguyên. Anh chưa kịp uống để kịp xuống hiện trường.
Ngay khi nhận tin báo từ đồng đội, sự trống vắng đến quặn thắt.
Nhưng nỗi đau sẽ biến thành động lực để đồng đội làm tiếp những nhiệm vụ.
Anh đang còn dở dang.
Với sự ra đi của đồng chí thực sự là một mất mát rất là lớn.
Đối với công an phường cũng như là đối với lực lượng công an toàn tỉnh.
Chúng tôi cũng học hỏi cái tinh thần dũng cảm của đồng chí.
Để cố gắng hoàn thành tốt các nhiệm vụ được giao.
Sau khi đồng chí Hùng ra đi thì Đảng ủy ban giám đốc đã họp cái đêm.
Và sẽ tổ chức một đợt học tập noi gương sự hy sinh dũng cảm của đồng chí Hùng.
Và chắc chắn đồng chí đồng đội sẽ thấy anh để chia sẻ.
Đồng hành với gia đình nhỏ.
Mà anh còn rất nhiều điều phải trăn trở.
Dẫu biết rằng nỗi đau này khó có thể nguôi ngoai với những người ở lại.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Liên quan đến hành vi giết người, công an thành phố Gia Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Phối hợp với công an huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Bắt giữ thành công và di lý một đối tượng là nghi can trong vụ án để điều tra.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Thành Trung, chú tỉnh Ninh Thuận.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận khoảng 22 h ngày 11 tháng 1.
Nhớ lại chuyện vợ mình mâu thuẫn với một nữ nhân viên khác cùng chỗ làm việc.
Nên đã mang theo kéo để giải quyết mâu thuẫn.
Trung đã rút kéo đâm hai nhát vào người nạn nhân rồi bỏ trốn.
Nạn nhân đi cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Đến chiều ngày 12 tháng 1, các trinh sát đã bắt giữ được Trung.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại Bình Thuận.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng cho biết.
Vừa phối hợp với Cục Cảnh sát hình.
Sự Bộ Công an và các đơn vị có liên quan.
Triệt phá đường dây cho vay lãi nặng và cưỡng đoạt tài sản.
Do Wang Yuntao sinh năm 1988, quốc tịch Trung Quốc, điều hành.
Bắt giữ đối tượng cầm đầu và 192 đối tượng khác có liên quan.
Sau một thời gian xác lập chuyên án, vào 9 h 30 phút sáng ngày 11 tháng 1.
Bộ Công an đã huy động 250 cán bộ chiến sĩ của các đơn vị.
Thuộc Công an thành phố Đà Nẵng, Cục Cảnh sát Hình sự.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động số 29 của Bộ Công an tại tp hcm.
Phối hợp với lực lượng cảnh sát hình sự công an tp Hồ Chí Minh và tỉnh Bình Dương.
Đồng loạt đột kích 9 địa điểm hoạt động của các đối tượng.
Tại hai địa phương nói trên.
Với sự chuẩn bị kỹ lưỡng, lực lượng công an đã bắt giữ Wang Yuntao.
Và tất cả các mắt xích của đường dây tội phạm này.
Trong ngày hôm nay, các đối tượng đã được di lý về thành phố Đà Nẵng.
Để phục vụ cho công tác điều tra.
Qua khám xét, lực lượng chức năng đã thu giữ 247 máy tính.
Hơn 180 triệu đồng tiền mặt, phong tỏa hàng chục tỷ đồng trong tài khoản ngân hàng.
Cùng nhiều tăng vật khác có liên quan đến hành vi cho vay lãi nặng và cưỡng đoạt tài sản.
Cơ quan công an xác định Wang Juntao cùng một đối tượng khác người Trung Quốc.
Đã thuê người Việt đứng tên lập cả chục công ty với nhiều ngành nghề kinh doanh khác nhau.
Nhưng thực chất là các công ty này đều được sử dụng làm bình phong.
Cho hoạt động cho vay lãi nặng.
Mỗi nhóm công ty được giao nhiệm vụ khác nhau.
Từ xây dựng và quảng bá các app cho vay tiền, tìm kiếm khách hàng đến cho vay và đòi nợ.
Số tiền các đối tượng cho vay và hưởng lợi bất chính là rất lớn.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đang điều tra vụ án vi phạm quy định.
Về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên, rửa tiền và lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ xảy ra tại xã Đồng Tuyển, thành phố Lào Cai.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai và các cơ.
Quan đơn vị có liên quan.
Căn cứ kết quả điều tra ngày 12 tháng 1 năm 2024.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đã ra quyết định khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc.
Đối với Vũ Đình Thủy, nguyên trưởng phòng quản lý khoáng sản.
Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Lào Cai.
Hiện nay là Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Lào Cai.
Để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Giả danh công an để lừa chạy án.
Ba đối tượng là Mùa Thị Căng, trú tại tỉnh Điện Biên.
Bùi Thị Thu Hương, Bùi Thị Thu Hường và Trần Quang Hà.
Cùng chú tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Vừa bị công an tỉnh Điện Biên ra quyết định khởi tố về hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Kết quả điều tra ban đầu xác định do có quen biết với Bùi Thị Thu Hường.
Nên khi Mùa Thị Căng biết và A Thái bị bắt vì liên quan đến ma túy.
Căng đã giới thiệu cho người nhà của Thái gặp Hường để thỏa thuận việc chạy án.
Hường đã giới thiệu cho người.
Giới thiệu chồng là Trần Quang Hà.
hiện đang công tác tại Bộ Công an có thể chạy án cho Thái.
Được thả về nhà với giá là 1,1 tỷ đồng.
Trong khoảng thời gian từ 13 cho đến 21 tháng 10 năm 2000.
Hường và Hà đã ba lần nhận tổng cộng 1 tỷ 70 triệu đồng của người nhà Thái.
Sau khi nhận được số tiền trên.
Các đối tượng tiếp tục yêu cầu gia đình Thái.
Đưa thêm 600 triệu đồng.
Khi Mùa Thị Căng đang nhận tiếp 200 triệu đồng từ người nhà của Thái.
Và chuẩn bị thực hiện việc chuyển tiền cho Bùi Thị Thu Hường.
Thì bị phát hiện bắt quả tang.
Thưa quý vị, trong thời gian gần Tết.
Các loại tội phạm lợi dụng sự bận rộn dẫn đến sơ hở của người dân để gia tăng hoạt động.
Thủ đoạn tinh vi, liều lĩnh.
Nhất là tội phạm cướp giật, trộm cắp tài sản xảy ra ở nhiều nơi.
Để giữ gìn an ninh trật tự.
Lực lượng công an tăng cường các biện pháp đấu tranh trấn áp.
Người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác, phòng ngừa và phóng sự sau đây.
Phản ánh về kết quả thực hiện trên địa bàn thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Rạng sáng ngày 29 tháng 11 năm 2023.
Khi đang điều khiển xe mô tô trên đường Lê Văn Phẩm thuộc phường 6 thành phố Mỹ Tho.
Chị Phạm Thị Yến Nguyệt đã bị hai đối tượng giật chiếc ba lô.
Bên trong có gần 3 triệu đồng cùng giấy tờ và một số vật dụng cá nhân.
Em đi làm bình thường thì em cái túi xách của em thì nó nhỏ, em để vô cốp xe.
Còn bữa đó em đi công việc á thì em để đồ hơi nhiều cho nên em sang qua cái ba lô nó hơi bự.
Nên em để phía trước nhưng mà em không có móc lại.
Thì sáng sớm thì đường cũng vắng, em chạy chậm cho nên là hai đối tượng nó cặp phía bên tay phải của em á.
Giật cái ba lô của em.
Nhận tin báo, công an thành phố Mỹ Tho tiến hành điều tra xác minh.
Bắt giữ hai đối tượng Nguyễn Văn Trường sinh năm 1989 và Nguyễn Tấn Thuận sinh năm một nghìn chín trăm.
Cùng trú tại thành phố Mỹ Tho.
Cả hai đối tượng đều có tiền án về tội cướp giật tài sản.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng còn thừa nhận đã thực hiện hai vụ cướp tài sản khác.
Trên địa bàn huyện Châu Thành và thành phố Mỹ Tho.
Với trường hợp của anh Nguyễn Phúc Huy, trú tại huyện Châu Thành.
Do thiếu cảnh giác, chủ quan để xe máy trước nhà một hộ dân ở xã Mỹ Phong.
Thành phố Mỹ Tho không có người trông coi nên đã bị kẻ gian trộm xe.
Cũng như thường ngày là mình dựng chỗ làm đó, kế bên có chỗ trống này.
Mình dựng đỡ vậy nhưng mà không có phá cổ.
Trưa ngủ dậy cái thấy mất rồi cái báo công an.
Từ đầu tới nay rồi mình dựng đây thấy cũng ổn đó, mình cũng chủ quan một phần.
Anh Lê Văn Lộc, trú tại xã Mỹ Phong cũng bị mất xe từ sự chủ quan.
Khi để xe trước căn nhà đang xây dựng mà không có người trông giữ.
Rất may chỉ sau thời gian ngắn, lực lượng công an đã bắt được hai đối tượng.
Thực hiện vụ trộm cắp trên, đồng thời thu hồi được 3 xe mô tô.
Trao trả cho các bị hại.
Nói chứ kiếm lại cũng mừng dữ lắm.
Có xe đi làm, thấy bên ngành công an nói quá tốt.
nói em dựng
Vừa mất xe là điện là chạy vô liền.
Mà tới chiều là mấy anh bắt ra được, nghe nói là cũng mừng dữ lắm.
Nó tinh thần của anh chắc cũng nó làm cái trách nhiệm dữ dằn.
Cũng trong thời gian gần đây, các đối tượng phạm tội còn giả danh.
Người nhà bệnh nhân trà trộn vào các bệnh viện để trộm cắp tài sản.
Qua điều tra truy xét, công an thành phố Mỹ Tho đã bắt giữ được đối tượng.
Thực hiện 5 vụ trộm cắp tài sản tại các bệnh viện trên địa bàn.
Tỉnh Tiền Giang và tỉnh Bến Tre.
Theo cơ quan công an, phần lớn số vụ trộm cắp tài sản.
Xảy ra thời gian gần đây là do chủ sở hữu chủ quan.
Thiếu cảnh giác, tạo cơ hội cho các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.
Để phòng ngừa và đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm trộm cắp.
Cướp giật tài sản, công an thành phố Mỹ Tho đã và đang tập trung.
Ra quân trấn áp các loại tội phạm này, nhất là trong thời điểm.
Trước, trong và sau Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Gần Tết là tình hình tội phạm sẽ tăng, đặc biệt là tội phạm xâm phạm sở hữu.
Trộm, rồi cướp, cướp giật. Thì về cơ cấu tội phạm thì cái tội phạm này nó chiếm.
Khoảng trên 60% của các loại tội phạm. Thì công an thành phố chủ động tấn công tội phạm.
Trấn áp các loại tội phạm thì ngoài sử dụng đồng bộ các biện pháp.
Nghiệp vụ của ngành thì chúng tôi cũng tuyên truyền cho người dân.
Nhắc người dân cảnh giác. Thì chúng tôi có nhiều tổ lực lượng để đi tuần vào nhiều khung thời gian khác nhau.
Để phủ kín địa bàn.
Việc nâng cao ý thức cảnh giác, chủ động phòng ngừa của mỗi người dân.
Chính là giải pháp hiệu quả để ngăn chặn các loại tội phạm và vi phạm pháp luật.
Có như vậy mới góp phần bảo đảm an ninh trật tự khi Tết đến xuân về.
Liên quan đến vụ giết người xảy ra vào tối ngày 11 tháng 1 tại thị xã Mỹ Hào.
Công an tỉnh Hưng Yên đã bắt được nghi phạm Đặng Quang Sơn khi đối tượng đang lẩn trốn.
Trên địa bàn phường Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Vào khoảng 21 h ngày 11 tháng 1, do mâu thuẫn cá nhân.
Sơn đã dùng hung khí gây thương tích vợ của mình.
Dù được đưa đi cấp cứu nhưng nạn nhân đã tử vong do vết thương quá nặng.
Sơn đã bỏ trốn ngay sau đó.
Nhận được tin báo, Công an tỉnh Hưng Yên phối hợp với các đơn vị liên quan đã tiến hành xác minh.
Điều tra, nhanh chóng truy bắt đối tượng gây án.
Chỉ sau 24 giờ kể từ khi vụ án xảy ra, tổ công tác đã bắt giữ được Đặng Quang Sơn.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Một nhóm 7 đối tượng đang tổ chức đánh bạc.
Vừa bị công an huyện Cát Tiên, tỉnh Lâm Đồng bắt quả tang.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng phát hiện thu giữ gần 80 triệu đồng.
Cùng nhiều tăng vật phục vụ cho việc đánh bạc.
Hiện công an huyện Cát Tiên, tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với ba đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc, bốn đối tượng về hành vi đánh bạc.